Hiện tại xâm nhập mặn trên các sông chính ở Bến Tre dự báo sẽ tiếp tục tăng cao và sâu trong tháng 1 này.
Gây ảnh hưởng lớn đến sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Khả năng có khoảng gần 56.000 hộ dân Bến Tre phải sử dụng nước mặn hoặc thiếu nước sinh hoạt.
Toàn tỉnh Bến Tre hiện có 68 công trình cấp nước tập trung.
Tuy nhiên, nguồn nước cung cấp cho các công trình xử lý hầu hết đều dùng nước mặt từ hệ thống sông rạch tự nhiên trong tỉnh.
Trong khi đó, các con sông này đều bị nhiễm mặn.
Bến Tre hiện có khoảng 20 hộ không có nước sinh hoạt hợp vệ sinh.
Và gần 37 hộ dân thiếu nước sinh hoạt hợp vệ sinh nếu mặn kéo dài.
Trước đó, ngày 13 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre đã ban hành quyết định tình huống khẩn cấp do xâm nhập mặn trên địa bàn.